Thời gian qua, mặc dù lực lượng công an Đà Nẵng đã liên tục cảnh báo về hệ lụy tiêu cực của bóng cười.
Cũng như thường xuyên kiểm tra ngăn chặn, xử lý tình trạng mua bán sử dụng bóng cười.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn ra ở nhiều các quán bar, quán rượu trên địa bàn.
Trong thời gian tới, Công an Đà Nẵng kiên quyết xử lý bóng cười tại các tụ điểm giải trí.
Để bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9 vừa diễn ra vào đầu tháng 12 này.
Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn, trước những phản ánh thắc mắc của các đại biểu cử tri.
Lãnh đạo công an thành phố nhấn mạnh, lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý vấn đề bóng cười.
trước tên nguyên đán năm hai nghìn hai mươi
mới đây công an quận thanh khê đã phát hiện một xe tải vận chuyển hơn một tấn khí bóng cười

Chúng ta sẽ không còn shisha và bóng cười. Mới đây, Công an quận Thanh Khê đã phát hiện một xe tải vận chuyển hơn 1 tấn khí bóng cười cung cấp cho các vũ trường quán bar ở Đà Nẵng dưới hình thức ngụy trang các bình.
Có vỏ màu xanh giống như bình khí oxy dùng trong y tế. Cũng trước đó, Công an Đà Nẵng cũng đã phát hiện một kho chứa 99 bình khí N2O.
Và 5.000 quả bóng cười chưa được bơm ở quận Liên Chiểu.
Trong cái quán bar này đấy thì nó thường xảy ra cái việc là buôn bán cái bóng cười.
Đây là một trong những loại mặc dù là chưa có quy định của xử lý nhưng mà rất nguy hiểm.
Nhiều lúc là nó cũng là một trong những nguyên nhân gây ra loạn thần.
Do vậy mà chúng tập trung và cho trinh sát.
Rồi kiểm tra xử lý, chúng tôi thu giữ hàng trăm cái bình bóng cười.
Bóng cười thực chất là quả bóng bay được bơm khí N2O, dinitơ oxit.
Nếu thường xuyên sử dụng khí N2O sẽ gây ra các rối loạn như cảm giác châm chích ở đầu các chi.
Và đi đứng loạng choạng, rối loạn khí sắc, rối loạn trí nhớ, rối loạn giấc ngủ, rối loạn nhịp tim và hạ huyết áp.
Do đó, việc ngăn chặn xử lý kịp thời các trường hợp mua bán vận chuyển bóng cười trái phép.
Góp phần bảo vệ sức khỏe và sự bình yên cho người dân.
Nhất là bảo vệ một bộ phận giới trẻ trước nguy cơ loạn thần mang tên bóng cười.